Sáng nay mùng 1 tháng 2, tức mùng 5 Tết, tại Hà Nội đã diễn ra lễ hội Gò Đống Đa 2019.
Kỷ niệm 228 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa, đến dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng lãnh đạo thành phố Hà Nội và đông đảo nhân dân.
Thông lệ hàng năm, lễ hội Gò Đống Đa, một trong những lễ hội lớn đầu xuân của thủ đô Hà Nội.
Tưởng niệm Hoàng đế Quang Trung và chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa lại được tổ chức.
Lễ hội trở thành điểm đến của hàng nghìn người dân và du khách thập phương.
Lễ hội năm nay diễn ra trong không khí phấn khởi với nhiều tiết mục nghệ thuật.
Sử thi đặc sắc nhằm tôn vinh tinh thần thượng võ, ý chí kiên cường.
Truyền thống đoàn kết chống giặc ngoại xâm, bảo vệ Tổ quốc.
Người dân đến với lễ hội Gò Đống Đa hàng năm không chỉ để tưởng nhớ nghĩa quân Tây Sơn.
Biểu thị lòng tôn kính những người anh hùng áo vải cờ đào.
Mà còn là dịp để trở về với truyền thống, những giá trị văn hóa dân gian độc đáo.